Lực lượng chức năng tỉnh Bắc Giang đã phát hiện một vụ vận chuyển bình ga giả mạo nhãn hiệu đang trên đường đi tiêu thụ.
Điều đáng nói, từ vụ việc này lực lượng chức năng đã phát hiện ra một cơ sở sang chiết ga trái phép đang hoạt động ngay trên địa bàn tỉnh.
Lực lượng chức năng tỉnh Bắc Giang đã phát hiện và thu giữ hơn 200 bình ga loại 12 kg và 45 kg mang nhãn hiệu Petro Việt Nam.
Không có mảng bảo vệ, không có tem chống giả của công ty Gapecho Việt Nam.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng phát hiện thêm một cơ sở chiết nạp khí hóa lỏng trái phép.
Có hơn 570 vỏ bình ga, hai bồn chứa dung tích 5 tấn khí hóa lỏng vẫn đang sử dụng và gần 600 vỏ bình khác.
Các vỏ bình phát hiện tại đây của 16 nhãn hiệu khí hóa lỏng đã đăng ký.
Lực lượng chức năng tỉnh Bắc Giang đã tạm giữ tăng vật, phương tiện để tiếp tục xác minh làm rõ.